Nhằm tạo bước đột phá về công tác cải cách hành chính, góp phần xây dựng một nền hành chính chuyên nghiệp hiện đại.
Sáng nay, Ủy ban nhân dân tỉnh Lai Châu tổ chức lễ ra mắt Trung tâm Phục vụ Hành chính công.
Trụ sở đặt tại tầng 1 tòa nhà số 2, khu hợp khối các đơn vị sự nghiệp tỉnh, phường Tân Phong, thành phố Lai Châu, tỉnh Lai Châu.
Theo đó, các cá nhân tổ chức đến giải quyết thủ tục hành chính tại trung tâm sẽ được giải đáp hướng dẫn kịp thời các vấn đề liên quan.
Trung tâm Phục vụ Hành chính công tỉnh Lai Châu sẽ đưa gần 1.400 thủ tục hành chính vào giải quyết.
Trong đó có gần 300 thủ tục hành chính được tiếp nhận xử lý tại chỗ.
Hồ sơ thủ tục hành chính được số hóa giải quyết trên môi trường mạng và được giám sát chặt chẽ từ khâu tiếp nhận.